Kiểm dịch y tế đối với khách nhập cảnh. Khách của các chuyến bay không thuộc vùng dịch đến sân bay Nội Bài sẽ được Viện Kiểm dịch Y tế quốc tế phát tờ khai y tế, khai báo y tế tại các bàn được bố trí sẵn tại nhà ga, sau đó nộp tờ khai cho nhân viên y tế kiểm tra thông tin.
Với người khai báo điện tử, đối chiếu thông tin hành khách đã có trong hệ thống, sau khi hoàn thành khai báo y tế, hành khách đi qua khu vực có máy đo thân nhiệt tự động để ra khu vực làm thủ tục nhập cảnh.
Khách không có triệu chứng bất thường về sức khỏe sau khi hoàn thành thủ tục nhập cảnh.
Sẽ được nhận hành lý ký gửi và kiểm tra hải quan trước khi ra khu vực công cộng và rời khỏi sân bay.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa điều tra làm rõ vụ án bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin và nhiều tang vật liên quan.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Tuấn, chú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Hoàng Văn Nhất, Vi Văn Tú cùng chú tỉnh Bắc Giang và Tăng Văn Phong, chú huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 5 bánh heroin, 11 triệu 500 nghìn đồng, 5 điện thoại di động, một xe ô tô và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận lên Điện Biên mua ma túy heroin, sau đó vận chuyển về Bắc Giang, Lạng Sơn rồi lên Cao Bằng tiêu thụ.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự đối tượng Tô Văn Nguyên, sinh năm 2000, ở xã Quảng Thái, huyện Quảng Xương để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó, ngày 18 tháng 3, khi Tô Văn Nguyên cùng một nhóm bạn đang ăn uống tại một quán lẩu ở khu vực Sô Tô, Quảng Lợi, huyện Quảng Sương.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Tô Văn Trưởng và Lê Ngọc Thắng đều ở xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương.
Sau khi được mọi người can ngăn, hai bên đã về nhà.
Tuy nhiên, khi Tô Văn Nguyên về đến nhà thì thấy một nhóm thanh niên, trong đó có Trưởng và Thắng, đang đứng trước cổng chửi bới, ném gạch đá vào nhà mình.
Nguyên đã lấy một con dao nhọn đuổi đánh nhóm đối tượng trên.
Trong khi rượt đuổi, Nguyên đã đâm hai nhát vào người Tô Văn Trưởng khiến Trưởng tử vong.
Biết hậu quả của mình gây ra và được sự vận động của mọi người, Nguyên đã đến cơ quan công an đầu thú và thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tại Bạc Liêu, đối tượng Hữu Lý Hùng sinh năm 1996, trú tại phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng có quyết định truy nã đặc biệt về hành vi giết người, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 9 h 30 phút ngày 15 tháng 12 năm 2019, Hữu Lý Hùng phát hiện anh Châu Hoàng Hôn. Vô quá tới lớp mấy? Rồi lên biết rồi đó luôn.
Chú cùng địa phương đang ngồi sửa xe nên Hùng cùng một số người khác dùng hung khí truy đuổi.
Lúc này, Hữu Lý Hùng dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Hôn, khiến anh Hôn bị thương nặng.
Sau khi gây án, Hùng bỏ trốn khỏi địa phương, anh Hôn được người dân đưa đi cấp cứu.
Ngày 18 tháng 3 năm 2020, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Hùng khi y vừa trở về địa phương.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.